Nhân chuyến công tác tại Việt Nam, sáng nay, Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp Hoa Kỳ đã dẫn đầu đoàn công tác của chính phủ Hoa Kỳ.
Đến thăm và thị sát dây chuyền sản xuất của nhà máy sữa Việt Nam thuộc công ty cổ phần sữa Việt Nam Vinamilk.
Đón tiếp Thứ trưởng Ted McKinney, đại diện Vinamilk giới thiệu tổng quan về quy mô công nghệ.
Chính sách chất lượng của Vinamilk và các thành tựu trong xuất khẩu sản phẩm sữa.
Đặc biệt là việc sản phẩm sữa đặc có đường đã thâm nhập thành công thị trường Hoa Kỳ và trên 50 quốc gia khác trên toàn thế giới.
Thứ trưởng McKinney bày tỏ ấn tượng mạnh mẽ với những thành quả mà Vinamilk đạt được.
Đặc biệt trong khía cạnh phát triển quy mô và kiểm soát chất lượng nhằm bảo đảm các yêu cầu kỹ thuật của luật pháp Hoa Kỳ.
Phía Hoa Kỳ cũng cho rằng cuộc gặp gỡ khảo sát này góp phần nâng cao sự tín nhiệm đối với Vinamilk nói riêng.
Và ngành sữa Việt Nam nói chung, giúp tăng cường các cơ hội hợp tác giữa các doanh nghiệp sữa Việt Nam.
Và các đối tác thương mại của Mỹ trong thời gian tới.